Theo dõi ngay sau đây. 19 giờ ngày 21 tháng 12, tổ công tác I-11 141 Công an Hà Nội làm nhiệm vụ chốt chặn tại ngã tư Trần Khát Chân, Lò Đúc.
Các trinh sát được triển khai tại các chốt để ngăn ngừa các hành vi chống đối, không chấp hành hiệu lệnh.
Nhiều trường hợp vi phạm quay đầu.
Các trường hợp này đều bị tổ công tác dừng phương tiện và đưa vào chốt kiểm tra, xử phạt theo đúng quy định pháp luật.
22 giờ tại chốt ngã tư Nghi Tàm, Yên Phụ.
Quay đầu xe, chở quá số người quy định, không đội mũ bảo hiểm.
Anh yêu cầu bọn em dừng lại nhá.
Bọn em dừng lại mà đang tốc độ cao.
Em tắt chìa khóa xe đây, em gái xuống trên xuống trước đây.
Xuống đây em.
Khi đường phố vắng bóng người qua lại thì các tổ công tác 141 vẫn âm thầm làm nhiệm vụ.